Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 6.000 tỷ đồng.
Cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam VNCB.
Nay là Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng Việt Nam CB.
Phiên tòa phúc thẩm sẽ xem xét kháng cáo của các bị cáo Phạm Công Danh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị VNCB, Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc và 12 bị cáo khác.
Ngoài ra, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan gồm Ngân hàng CB.
Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đại Dương Ocean Bank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Và Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Và ông Trần Quý Thanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Cũng kháng cáo về những khoản tiền mà cấp sơ thẩm đề nghị thu hồi.
Bên cạnh đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm kháng cáo về nội dung thu hồi.
tỷ đồng từ ngân hàng CB để trả lại và khấu trừ hậu quả cho bị cáo Phạm Công Danh.
Kháng cáo không áp dụng án treo đối với bốn bị cáo Nguyễn Thị Kim Vân, Hồ Thị Đi, Nguyễn Tấn Thành, Nguyễn An Vinh.
Trước đó, sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, ngày 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Phạm Công Danh 20 năm tù về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt với bản án đã tuyên ở giai đoạn 1 của vụ án là 30 năm tù, 45 bị cáo còn lại.
Nhận mức án từ thấp nhất là 2 năm tù treo đến cao nhất là 30 năm tù giam, dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày 25 tháng 12.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu xăng dầu có quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở Bình Thuận.
Ngày 29 tháng 1 năm 2016, đoàn kiểm tra liên ngành của Trung ương và Bình Thuận tiến hành kiểm tra chiếc tàu BTS Christina.
Do ông Rom Pagen Aurelia, 44 tuổi, quốc tịch Philippines, làm thuyền trưởng.
Lúc kiểm tra, đoàn liên ngành phát hiện chiếc tàu này đang tiến hành bơm xăng A92 từ tàu lên bồn chứa của công ty Dương Đông Hòa Phú.
Nằm trên địa bàn huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Qua kiểm tra, công ty Dương Đông Hòa Phú chỉ khai báo hải quan nhập về hơn 1.800 tấn xăng.
Nhưng trên thực tế, chiếc tàu này lúc đó đang chở lên đến hơn 9.300 tấn xăng.
Cơ quan chức năng xác định công ty Dương Đông Hòa Phú đã buôn lậu hơn 7.200 tấn xăng A92, tương đương với 155 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 12 bị can trong vụ án buôn lậu xăng dầu ở công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Theo cáo trạng này, ngành chức năng xác định từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 1 năm 2017.
Công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Đã buôn lậu chót lọt 12 chuyến xăng dầu với khoảng 100.000 tấn, tổng giá trị hơn 2.000 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Nguyễn Đức Mạnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Dương Đông Hòa Phú.
Là người chỉ đạo điều hành công ty và trực tiếp ký toàn bộ các thủ tục chứng từ liên quan đến nhập khẩu xăng dầu.
Ông Aurelia Romeo Paten, thuyền trưởng tàu BTS Christina bị truy tố tội danh vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 12 đến ngày 22.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Và một số đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đã triệt phá ổ nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Thông qua trang web bóng 88 với quy mô ban đầu lên đến 500 tỷ đồng.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, hoạt động của các đối tượng rất tinh vi.
Bọn chúng thường xóa tài khoản sau khi kết thúc trận bóng đá.
Sử dụng các phương tiện điện thoại kích hoạt internet để cá độ bóng đá qua Zalo, Facebook.
Cầm đầu đường dây là Hoàng Đình Lộc, sinh năm 1983, trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an cho biết Lộc trực tiếp mua tài khoản tại trang mạng của nước ngoài.
Sau đó sẽ chia ra thành nhiều tài khoản bán lại cho các đại lý.
Cụ thể, Lộc giao đại lý với quy ước một điểm từ 20.000 đồng đến 50.000 đồng tùy từng tài khoản đại lý.
Còn đại lý lại giao cho các con bạc với quy ước giá điểm sẽ cao hơn.
So với giá mà đại lý nhận từ Lộc để.
Chênh lệch. Qua đấu tranh ban đầu xác định, đường dây tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá do Hoàng Đình Lộc cầm đầu, trong thời gian ngắn đã sử dụng số tiền khoảng 500 tỷ đồng để cá độ bóng đá. Cơ quan công an đã tạm giữ nhiều tang vật như máy tính bảng, điện thoại, tiền mặt.
Cùng một số tăng vật khác để điều tra.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Truy bắt các đối tượng có liên quan và làm rõ vụ việc.
Phát hiện cửa hàng cầm đồ có nhiều tài sản.

Nắm được quy luật hoạt động, đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản lên đến hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt giam đối tượng Huỳnh Quốc.
Tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vì đã đến cầm đồ nhiều lần nên Quốc biết được cửa hàng của anh Phạm Văn Bảo.
Có nhiều tài sản có giá trị cao.
Tối ngày 12 tháng 11, sau khi đi chơi điện tử về, Quốc nảy sinh ý định dùng kéo cắt tôn đột nhập.
Từ trên mái nhà vào cửa hàng nói trên và lấy đi nhiều điện thoại di động, tiền vàng, trang sức có giá trị lớn.
Nhận được tin báo của bị hại, đội hình sự công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương vào cuộc.
Và xác định được Quốc là thủ phạm của vụ trộm đột nhập.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quốc, công an huyện Hòa Vang thu giữ 18 điện thoại di động.
mươi triệu đồng và nhiều trang sức bằng vàng, ước tính giá trị lên đến gần 300 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã làm 11 người thiệt mạng và mất tích.
Và hiện nay thì chính quyền các địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Mưa lũ trong những ngày qua tại miền Trung đã làm 11 người chết và mất tích.
Trong đó hai người ở Quảng Trị, một người ở Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, một người ở Quảng Ngãi và 5 người ở Bình Định.
Sáng ngày hôm nay, khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam đã ngớt mưa, mực nước ở các sông đang rút xuống.
Chính quyền địa phương và các lực lượng tại chỗ đang hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Tiếp tục thống kê, cập nhật thiệt hại.
Tại Quảng Ngãi và Bình Định, nhiều nơi vẫn còn bị cô lập.
Hiện chính quyền địa phương ở Bình Định và gia đình đang làm thủ tục an táng.
Cho các nạn nhân thiệt mạng trong đợt mưa lũ vừa qua.
Cũng trong những ngày qua, tình hình mưa lớn kéo dài gây ngập úng cục bộ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là điều kiện thuận lợi cho một số dịch bệnh đường tiêu hóa.
Bệnh do côn trùng trung gian truyền xuất hiện và gia tăng.
Để tránh tình trạng lây lan dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Ngành y tế thành phố và các cơ quan đơn vị đã triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Trường mầm non Hòa Phong, xã Hòa Phong.
Huyện Hòa Vang.
Sau 2 ngày 10 và 11 tháng 12, học sinh được nghỉ học do ảnh hưởng của mưa lớn gây ngập úng.
Cán bộ nhân viên nhà trường đang khẩn trương dọn dẹp lại các phòng học.
Lau chùi vật dụng, làm công tác vệ sinh môi trường để đón trẻ đi học trở lại.
Xử lý cái môi trường bằng cách là không có cho cái nước đọng khơi thông cái cống rãnh.
Các cái chỗ vị trí mà để có nước thì mình dọn dẹp sạch sẽ để.
Đảm bảo tốt khâu xử lý môi trường, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang đã cử cán bộ tiến hành phun hóa chất sát trùng.
Khử khuẩn, diệt muỗi tại trường mầm non Hòa Phong cũng như các điểm đã xảy ra ngập úng trên địa bàn huyện.
Chúng tôi tập trung vào cái thứ nhất là trường học, thứ hai là các cái chợ búa nơi tập trung đông người.
Đó là những cái nơi chúng tôi chú ý tập trung trước mắt trong cái đợt này.
Xử lý nguồn nước thì chúng tôi đã cấp phát về cho mỗi xã là 5 kg cloramin B.
Để cho y tế xã và phối hợp y tế thôn là tiến hành xử lý bước đầu.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, mưa lớn những ngày qua.
Toàn thành phố đã có 478 điểm bị ngập úng.
Đơn vị đã tiến hành xây dựng kế hoạch phòng chống dịch bệnh sau mùa mưa lũ.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các đơn vị là tập trung là ưu tiên thứ nhất là kiểm tra.
Các cơ sở giáo dục và đặc biệt là các nhóm trẻ gia đình, các trường mầm non.
Vì ở nơi đây là cái khả năng bùng phát dịch nó cao, nhất là sốt xuất huyết như là bệnh tay chân miệng.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ tập trung xử lý cái hóa chất khử khuẩn cho tất cả các cơ sở bị ngập.
Và sau đó là sẽ cấp hóa chất và hướng dẫn cho các cơ sở này là pha và tự xử lý hàng ngày.
Cái thứ hai nữa là theo dõi sát cái tình trạng sức khỏe của các em.
nếu mà có một cái dấu hiệu
Cái dấu hiệu bất thường nghi nhận về bệnh tật thì báo cáo ngay cho cái cơ quan y tế gần nhất.
Cũng như là đưa vào bệnh viện để chúng ta điều trị kịp thời.
Trách nhiệm của ngành y tế và các cơ quan đơn vị là vậy.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng vẫn là ý thức tự giác trong việc bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân.
Các hộ gia đình cần chủ động dọn dẹp vệ sinh trong nhà cũng như khu vực quanh nhà.
Kiểm tra xử lý các dụng cụ chứa nước, tránh tạo môi trường cho muỗi sinh sản.
Sử dụng nguồn nước sạch, ăn chín uống sôi và thường xuyên rửa tay sạch sẽ. Thông tin đáng chú ý tiếp theo về y tế, từ ngày 15 tháng 12 sẽ có hơn 1.900 dịch vụ y tế được điều chỉnh tăng theo mức lương cơ sở. Mức giá điều chỉnh các dịch vụ y tế tăng trung bình là 3,2%, trong đó giá khám bệnh ngày thường tăng bình quân là 11%, giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 3%. Thông tư này áp dụng đối với các cơ sở y tế.
Đơn vị tổ chức và cá nhân có tham gia vào quá trình khám bệnh.
Chữa bệnh và thanh toán quyết toán chi phí khám bệnh, chữa bệnh theo chế độ bảo hiểm y tế.
Theo đó, chi phí tiền lương và giá dịch vụ y tế được điều chỉnh từ 1.150.000 đồng.
Sang mức lương cơ sở là 1.390.000 đồng và mức giá điều chỉnh các dịch vụ y tế tăng trung bình là ba.
Cụ thể, ở bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1, giá khám bệnh hiện là 33.100 đồng một lượt.
Sẽ điều chỉnh tăng lên 37.000 đồng một lượt khám.
Bệnh viện hạng 2 hiện là 29.600 sẽ tăng lên mức là 33.000 đồng một lượt.
Bệnh viện hạng 3 từ 26.600 đồng tăng lên 29.000 đồng.
Bệnh viện hạng tư và trạm y tế xã từ 23.300 đồng lên 26.000 đồng một lượt khám.
Các mức giá trên do Bảo hiểm xã hội chi trả cho quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế theo mức hưởng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua.